Tại và phát triển. Muốn vậy, bên cạnh việc nhận thức đúng và xóa bỏ các rào cản, cơ chế kinh doanh, các hợp tác xã cũng rất cần có nguồn nhân lực tốt. Đánh giá lại quy mô GDP, cơ sở để định hướng đúng cho phát triển đất nước, bài viết trên báo Lao động, cung cấp thông tin. Cuối tháng 8 hoặc đầu tháng 9 năm 2019, Tổng cục Thống kê sẽ công bố kết quả đánh giá lại quy mô GDP giai đoạn
Thống kê mới sẽ phản ánh đúng và đủ quy mô của nền kinh tế, phù hợp với tình hình thực tiễn của đất nước.
Việc công bố những chỉ số mới sẽ tác động đến các chi tiêu kinh tế vĩ mô.
Chẳng hạn tạo ra mức tăng đáng kể trong tổng giá trị GDP và GDP bình quân đầu người.
Từ đó tác động đến định hướng phát triển kinh tế xã hội trong giai đoạn tiếp theo.
Đánh giá lại quy mô GDP là thay đổi cơ cấu GDP, tăng tỷ trọng khu vực công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Giảm tỷ trọng trong khu vực nông, lâm nghiệp và thủy sản.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 3 báo Lao động.
Chỉ còn ít ngày nữa là các trường học trên cả nước sẽ khai giảng năm học mới.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài viết Sẵn sàng năm học mới.
Theo bài viết, năm học 2019-2020, quy mô mạng lưới trường lớp tại các thành phố lớn được mở rộng.
Tại các địa phương, cơ sở vật chất các trường được nâng cấp, sửa chữa, đội ngũ cán bộ quản lý, giảng viên được bồi dưỡng, kiện toàn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn đề nghị Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, thành phố.
Tổ chức lễ khai giảng phù hợp với điều kiện nhà trường và tâm sinh lý lứa tuổi học sinh.
Để tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho ngày khai giảng năm học mới.
Ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Cũng liên quan đến giáo dục, báo Thanh Niên phản ánh luật giáo dục có hiệu lực từ tháng 7 năm 2000.
Sẽ khiến các trường trung cấp sư phạm bị giải thể và dừng phân bổ chi tiêu tuyển sinh sư phạm.
Đối với các trường trung cấp đa ngành.
Qua bài viết "Chuẩn bị xóa sổ giáo viên trình độ trung cấp". Luật giáo dục.
Luật giáo dục quy định từ tháng 7 năm 2020, chuẩn trình độ đào tạo giáo viên mầm non là cao đẳng sư phạm.
Giáo viên tiểu học và trung học.
Cơ sở là cử nhân thuộc ngành đào tạo giáo viên.
Đề án sắp xếp tổ chức lại các trường sư phạm và thành lập một số trường sư phạm trọng điểm.
Đang được Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong thời gian tới.
Đặt mục tiêu giải thể các trường trung cấp sư phạm và không tổ chức đào tạo giáo viên.
Ở các trường trung cấp chuyên nghiệp trong giai đoạn hai nghìn.
Các trường cao đẳng đa ngành có chương trình đào tạo giáo viên cũng phải xây dựng lộ trình.
Chấm dứt đào tạo giáo viên trước năm 2020.
Báo Tuổi Trẻ số ra sáng nay đăng tải thông tin đáng chú ý sẽ sớm nâng mức giảm trừ gia cảnh.
Theo đó, Tổng cục Thuế đã báo cáo với Bộ Tài chính về việc xem xét nâng mức giảm trừ gia cảnh.
Cho người nộp thuế với người làm công ăn lương bởi biến động giá đã vượt 20%.
Theo các chuyên gia, việc nâng mức giảm trừ gia cảnh cũng không ảnh hưởng đến số thu ngân sách.
Nhiều sản phẩm khoa học công nghệ đã được chuyển giao vào sản xuất, góp phần nâng cao năng suất, chất lượng.
Của sản phẩm nông nghiệp.
Tuy nhiên, trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang gia tăng, sản phẩm nông nghiệp Việt Nam phải đối mặt.
Với sự cạnh tranh gay gắt trên thị trường đào tạo, thị trường toàn cầu.
Đây cũng là nội dung chính của bài viết ứng dụng khoa học công nghệ trong nông nghiệp chưa kịp thời.
Với yêu cầu phát triển trên báo Hà Nội Mới.
Theo bài viết, nguyên nhân chủ yếu là do cơ sở trang thiết bị ở nhiều đơn vị.
Nghiên cứu và doanh nghiệp còn lạc hậu, thiếu nguồn nhân lực chất lượng cao để đáp ứng nhu cầu thực tiễn sản xuất.
Nguồn kinh phí dành cho khoa học công nghệ của nhà nước còn thấp so với yêu cầu.
Trong khi việc xã hội hóa nguồn vốn cho lĩnh vực này rất hạn chế.
Thiếu liên kết giữa các tổ chức nghiên cứu với tổ chức chuyển giao.
Đặc biệt là khu vực kinh tế tư nhân, doanh nghiệp.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.